Thực hiện kế hoạch tổng kiểm soát phương tiện giao thông đường bộ của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Lực lượng cảnh sát giao thông trên cả nước hôm nay đã tiến hành ra quân tổng kiểm soát.
Xử lý vi phạm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội.
Ngay trong ngày đầu tiên, lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện và xử lý nhiều trường hợp vi phạm trên các tuyến đường.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Ngay sau lễ gia quân, Cục Cảnh sát Giao thông đã triển khai kiểm tra kiểm soát đối với các phương tiện tham gia giao thông.
Tại tuyến cao tốc Hà Nội Hải Phòng, lực lượng đã tiến hành kiểm tra các phương tiện ô tô chở khách, xe tải và xe cá nhân lưu thông qua đây.
Chỉ trong buổi sáng, tổ công tác đã phát hiện và xử lý nhiều trường hợp vi phạm, trong đó có cả vi phạm về nồng độ cồn.
Kiểm tra thực tế thì lái xe vi phạm nồng độ cồn là 0,7, thế là mức này là mức cao nhất. Đối với lái xe là phạt 35 triệu, tước giấy phép lái xe 23 tháng và giữ xe 7 ngày.
Không chỉ các tuyến đường cao tốc, đường nội thành mà trên các tuyến đường ngoại thành Hà Nội, công tác kiểm soát các phương tiện tham gia giao thông cũng được triển khai tích cực.
Tại quốc lộ 32 trong sáng nay, đội cảnh sát giao thông số 9, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội cũng phát hiện, ngăn chặn và xử lý nhiều phương tiện tham gia giao thông vi phạm.
Đặc biệt, trong quá trình kiểm soát, đội cảnh sát giao thông số 9 đã phát hiện và bắt giữ đối tượng sử dụng và tàng trữ ma túy trái phép.
Lực lượng đã lập biên bản, bàn giao đối tượng và tăng vật có liên quan đến công an huyện Đan Phượng để phối hợp điều tra mở rộng.
Ngay trong đầu sáng nay thì tổ công tác chuyên đề cũng đã xử lý và lập 6 biên bản vi phạm hành chính, trong đó có một.
Trường hợp là sử dụng ma túy.
Thực hiện kế hoạch kiểm tra lần này, lực lượng cảnh sát giao thông được phép dừng kiểm tra phương tiện mà không cần phát hiện lỗi ban đầu.
Mục tiêu của đợt gia quân lần này nhằm lập lại trật tự an toàn giao thông sau đợt nghỉ lễ và hết giãn cách xã hội.
Tất cả các phương tiện đều có thể được lực lượng chức năng dừng và khi dừng thì chúng tôi sẽ kiểm tra các loại giấy tờ theo quy định pháp luật.
Sau khi kiểm tra giấy tờ thì sẽ kiểm tra việc chấp hành pháp luật về kiểm soát ma túy.
Về kiểm soát nồng độ cồn.
Nhằm duy trì ổn định tình hình trật tự an toàn giao thông, trong thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông tiếp tục tăng cường kiểm tra, kiểm soát.
Kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các hành vi là nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông như sử dụng ma túy, nồng độ cồn, chạy quá tốc độ.
Thời gian tổng kiểm soát bắt đầu từ ngày hôm nay 15 tháng 5 cho đến hết ngày 14 tháng 6.